Xúc nhiều người, đến ngày 14 tháng 7 thì phát hiện dương tính với SARS-CoV-2. Do không chấp hành các quy định phòng chống dịch nên Phan Văn Hòa đã lây lan dịch cho nhiều người. Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp vừa xử lý hai trường hợp tài xế lợi dụng xe tải ưu tiên luồng xanh để chở người ngoại tỉnh về địa phương trái phép. Công an huyện Thanh Bình đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với hai tài xế này, tổng số tiền 15 triệu đồng.
Đồng thời liên hệ ngành chức năng đưa những người có liên quan cách ly y tế và buộc các xe quay lại theo đúng quy định phòng chống dịch.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 6, trên địa bàn các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh đã xuất hiện mưa to đến rất to, gây ngập lụt và sạt lở đất tại các địa phương vùng núi, nhiều nơi.
Chia cắt. Đến sáng nay, mưa lũ đã làm một người tại Nghệ An mất tích.
Tại thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong, 22 hộ dân với 98 nhân khẩu bản Trăm Lẻo bị cô lập.
Còn tại Hà Tĩnh, ngày 25 tháng 9, một lượng lớn đất đá sau đồi đã đổ ập xuống nhà một hộ dân.
Khiến hai cháu nhỏ bị thương, một số tuyến đường bị ngập lụt chia cắt.
Tại huyện Vũ Quang có một số thôn đã bị cô lập.
Bộ Giao thông Vận tải đang lấy ý kiến.
Về dự thảo kế hoạch tổ chức hoạt động vận tải hành khách trong bối cảnh các địa phương nới lỏng biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Kế hoạch tổ chức hoạt động vận tải hành khách khi nới lỏng giãn cách sẽ được thực hiện đối với cả năm lĩnh vực là đường bộ, hàng không, đường sắt, đường thủy nội địa và hàng hải.
Đáng chú ý là bản dự thảo lần này đưa ra yêu cầu đi lại với hành khách đã đơn giản hơn rất nhiều khi đã cắt bỏ hoàn toàn các điều kiện về tiêm vaccine.
Về giấy chứng nhận đã khỏi bệnh COVID-19 không quá 6 tháng, giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19.
Vậy cư dân mạng nghĩ sao về vấn đề này? Mời quý vị cùng đến với tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Sau khi tiếp thu ý kiến của các địa phương, bản dự thảo kế hoạch đi lại bình thường mới được Bộ Giao thông Vận tải điều chỉnh với đề xuất bỏ quy định về tiêm vaccine đã thu hút sự quan tâm chia sẻ trên các trang mạng xã hội.
Dự thảo kế hoạch khôi phục vận tải đang được Bộ Giao thông Vận tải xây dựng với cả 5 lĩnh vực.
Gồm đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa, hàng hải, hàng không.
Theo đó, hành khách khi đi trên phương tiện vận tải đi đến địa phương hoặc địa bàn đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị số 15, chỉ thị số.
Phải thực hiện nghiêm 5K, các quy định về phòng chống dịch, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế, đồng thời khai báo trên địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Rất nhiều cư dân mạng đã nêu ý kiến ủng hộ việc sớm khôi phục vận tải trong cả nước và thống nhất với dự thảo của Bộ Giao thông Vận tải.
Tin vui.
Nhất trong ngày, tôi đồng ý với phương án mà Bộ Giao thông Vận tải đưa ra.
Hoàn toàn ủng hộ Bộ Giao thông Vận tải với phương án trên, phải thống nhất trên toàn quốc, tạo thuận lợi cho người dân tham gia giao thông.
Xử lý nghiêm người đứng đầu những địa phương làm trái quy định.
Ủng hộ, mong sớm thực hiện giao thông đi lại trong điều kiện bình thường mới và cần đồng bộ các địa phương.
Chỉ mong được như vậy, chỉ sợ rằng chỗ này cho đi lại nhưng chỗ khác lại cấm.
Đã có rất nhiều ý kiến của cư dân mạng thể hiện sự đồng tình.
Tuy nhiên, cũng có ý kiến cho rằng chỉ 5 ca liệu có đủ để kiểm soát tốc độ bệnh nhân chuyển nặng, sẽ không vượt quá tốc độ xử lý của hệ thống y tế hiện nay.
Ngoài ra, nhiều cư dân mạng cho rằng việc cần thiết hiện nay là phải có quy định thống nhất trong cả nước về việc đi lại bình thường mới.
Không để tình trạng mỗi nơi làm mỗi kiểu.
Phải nhanh chóng thống nhất toàn quốc về đi lại sao cho thuận lợi, vừa làm ăn vừa chống dịch.
Không để các địa phương mỗi nơi một kiểu mà hãy coi cả nước là một.
Vùng xanh nơi nào cũng như nhau và được.
Phép đi lại khi có đủ điều kiện đã tiêm đủ vaccine, ít nhất trên đường quốc lộ, mọi người được đi, chỉ kiểm tra nơi đi đến.
Cần có quy định chung trên toàn quốc, chứ mỗi tỉnh một kiểu.
Thì dù cho thành phố Hồ Chí Minh có mở giãn cách.
Thì một lượng lớn người đang bị mắc kẹt hàng tháng nay vẫn phải chịu cảnh.
Ở thì không xong mà đi về thì không được.
Đối với những vấn đề này, theo dự thảo mới cũng quy định cụ thể.
Về nguyên tắc chung, tại các nơi đang thực hiện chỉ thị 16.
Sẽ không tổ chức hoạt động vận tải khách, trừ các trường hợp được cấp thẩm quyền cho phép.
Tuy nhiên, sân bay, nhà ga đường sắt vẫn được hoạt động và tiếp nhận khách đi đến các địa phương không áp dụng chỉ thị 16.
Tại các địa phương hoặc địa bàn đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị số 15, chỉ thị số 19.
Tổ chức vận tải hành khách theo mức độ hạn chế tỷ lệ phần trăm phương tiện kinh doanh vận tải hành khách của từng phương thức vận tải.
Tổ chức vận tải hành khách hoạt động bình thường tại các địa phương hoặc địa bàn đang thực hiện mức độ bình thường mới.
Phương tiện vận tải hành khách phải thực hiện các biện pháp về phòng chống dịch theo quy định của Bộ Y tế hoặc hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Bên cạnh đó, dự thảo cũng đưa ra các phương án cụ thể cho từng lĩnh vực vận tải như đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa, hàng hải, hàng không.
Trong đó quy định về giới hạn tần suất chuyến, số lượng khách một chuyến và lộ trình nới lỏng dần theo các giai đoạn.
Cả nước ta đang tiến hành từng bước thận trọng đưa cuộc sống của người dân về trạng thái bình thường mới.
Việc cho phép hoạt động vận tải được hoạt động trở lại là một trong những bước điều chỉnh biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Và đây cũng là mong mỏi từng ngày của đông đảo người dân cũng như cộng đồng mạng.
Ông Nguyễn Viết Hùng, trưởng phòng quản lý vận tải, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Nghệ An cho rằng.
Người dân và các doanh nghiệp có nhu cầu đi lại là rất lớn. Chính vì vậy, Bộ Giao thông Vận tải ban hành kế hoạch vào thời điểm này là hoàn toàn phù hợp.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này? Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân, @truyền hình Công an. Xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Mạnh Hà đã dành thời gian tham gia chương trình Góc nhìn chuyên gia của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa ông ạ, cá nhân ông thì có những suy nghĩ, những đánh giá như
Nào về những cái nội dung mà chúng tôi đã truyền tải ở trong clip vừa rồi, những phát ngôn có thể nói là thiếu chuẩn mực mà những người thầy giáo.
Cô giáo đã dùng để nói với học sinh và sinh viên của mình ạ? Trước hết về mặt cảm xúc thì bản thân tôi cũng cảm thấy nó có điều gì đó, cái nỗi buồn nó xâm chiếm.
Bởi vì ở đây chúng ta thấy rằng là cho dù lý do nào hay cho dù nguyên nhân gì đi chăng nữa thì cái việc mà người thầy có những phát ngôn nó thiếu chuẩn mực đối với trò là điều không nên.
Và đặc biệt là trong cái bối cảnh mà chúng ta đang, cả xã hội người ta đang nhìn vào cái ngành giáo dục mà ở đó thì luôn luôn kỳ vọng, luôn luôn coi trọng.

Giữa thầy và trò ở đây thì chúng ta.
Cũng cảm thấy có cái gì đấy nó cũng rất là chạnh lòng.
Tại vì trong clip vừa rồi thì chúng ta.
Cũng thấy là không chỉ là từ phía giáo viên.
Mà bản thân các em cũng có những em học sinh.
Có những cái thái độ có thể nói là vô lễ.
Với giáo viên, thậm chí là thách thức đối với.
giáo viên trong những cái giờ học online
Online. Về vấn đề này thì sao ạ? Ông có những cái đánh giá như thế nào?
Có lẽ là trước đó thì chúng ta.
Cũng thấy ở đâu đó cái hiện tượng.
Mà học trò vô lễ với thầy.
Hay là người thầy có những cái.
Lời nói, hành vi ứng xử nó chưa chuẩn.
Một cái trò. Nhưng mà.
Qua cái giai đoạn mà chúng ta.
Bắt đầu cái năm học mới với hình thức.
Online 100% thì cái câu chuyện này.
Nó lại nổi lên thì rõ ràng ở đây chúng ta thấy.
Rằng là cái bối cảnh dịch bệnh.
Nó đã có cái tác động nhất định đến cái tâm lý.
Của mỗi một thành viên.
khi tham gia hoạt động giáo dục trong đó có người thầy
Trong đó có cả học trò nữa.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng thấy rằng là.
Cái hình thức học tập online này nó cũng có.
Những cái điểm hạn chế nó làm cho.
Những cái cá nhân khi mà tham gia.
Cái hoạt động học tập thì cũng.
Khó có thể kiểm soát được hoàn toàn.
Cái cảm xúc và hành vi của mình.
Nhưng mà gì thì gì thì chúng ta vẫn.
Không thể không nói đến cái câu chuyện.
Đó chính là cái thái độ của học trò đối với người thầy.
Ở đây có lẽ là cái sự vô lễ là cái điều rất.
Rất là khó để chấp nhận được. Thì cái điều này.
Nó cũng liên quan đến cái câu chuyện.
Đó là có lẽ.
Chúng ta vẫn nói nhiều đến đạo đức của học trò.
Chúng ta nói rất là nhiều đến cái văn minh.
Học đường nhưng mà dường như là.
Tất cả cái điều này nó vẫn chưa trở thành.
Một cái nếp, chưa thành một cái thói quen.
Trở thành một cái hành động.
Mang tính rèn luyện thường xuyên ở cả.
Cái người học trò và cả.
Trong cái môi trường sư phạm nữa. Từ góc độ.
Tâm lý, ông có thể cho biết là việc.
Học trực tuyến kéo dài trong suốt một thời gian.
Dài như vậy và trong thời điểm dịch bệnh hiện nay.
Thì sẽ gây ra những tác động những.
Khó khăn và gây ra những.
Áp lực như thế nào đối với.
Các giáo viên cũng như là các em học sinh.
Trong quá trình học tập. Dạ vâng.
Có thể chúng ta thấy rằng là.
Trong thời gian vừa qua thì cả đất nước chúng ta.
Nỗ lực để phòng chống lại cái dịch bệnh.
Covid-19, chúng ta đang bị chịu tác động.
Rất là nhiều từ những cái vấn đề.
Liên quan đến giãn cách xã hội, liên quan đến.
Suy giảm sụt thu nhập liên quan.
Đến các mối quan hệ chúng ta bị đứt gãy.
Và vì thế mỗi một cá nhân chúng ta đều.
Rất dễ dàng bị tổn thương, ai cũng vậy.
Người thầy giáo cũng vậy, học trò cũng như vậy.
Cho nên là khi mà chúng ta học tập trực tuyến.
Trong cái bối cảnh mà dịch bệnh nó.
Nó diễn ra một cách rất là dài mà không biết.
Rằng là trong thời gian tới nó có.
Nhanh chóng được dập không thì cái cảm.
Xúc của người thầy rồi những cái.
Sự chịu đựng của thầy trò, những cái stress.
Của người trò nó làm cho cái việc.
Học tập nó trở nên căng thẳng hơn rất nhiều.
Và cả hai phía nó giống như là một cái.
Thùng thuốc súng ấy có thể tấn công.
Và nổ tung nếu mà một trong hai người.
Sẽ có một cái hành động hay thái độ.
Gì đó mà bên kia không chấp nhận được.
Người thầy sẽ rất khó chịu, rất là.
Bực bội, rất là căm phẫn.
Trước một cái hành vi có thể là rất.
Nhỏ học trò, ví dụ như là.
Học trò muốn nghe lại cái tiếng.
Lời thầy giảng vì xung quanh nó rất ồn ào.
Nhưng thầy thì cái cảm giác, cái tâm lý.
Lúc đó rất là bực bội, tức tối.
Khó chịu do rất là nhiều yếu tố khác nhau.
Thì cái điều đó là cái điều mà.
Chúng ta đều thấy rằng là cái cảm xúc của chúng ta.
Của mỗi người chúng ta nó đang.
Bị tác động. Cái thứ hai.
chúng ta cũng thấy rằng là cái hình thức học tập trực tuyến
Thì ban đầu có thể nó rất là thoải mái.
Hoặc là nếu chúng ta có.
Cái hoạt động học tập kết hợp.
Chúng tôi gọi là học tập.
Dạng blended learning ấy, tức là.
Một nửa trực tuyến, một nửa trực tiếp.
Thì mọi thứ nó trở nên nhẹ nhàng. Nhưng bây giờ là 100.
Học tập trực tuyến thì.
Chúng ta cứ thử suy nghĩ xem.
Cả một buổi học mấy tiếng đồng hồ.
Chúng ta ngồi nói với cái máy tính.
Mà không hề nhìn thấy.
Cái cảm xúc, không nhìn thấy.
Cái ánh mắt trông chờ của học trò.
Không nhìn thấy cái sự tán dương.
Nào đó từ cái lời giảng của mình.
Thì thực sự là cũng cảm thấy rất là bực bội.
Rất là khó chịu, cũng rất là chán.
Và cái sự chán đó, sự bực bội đó.
Thì nó lại vô tình nó lại làm cho.
cái mối quan hệ giữa thầy với trò trở nên
Căng thẳng hơn, phức tạp hơn. Cho nên là cái việc.
Nói chuyện với máy mà không có ai.
Hưởng ứng gì cả. Chúng ta vẫn hay nói với nhau.
Một cái câu đùa là tiếng cô vang rừng núi.
Không thấy ai trả lời thì đó là nó.
Phản ánh một cái câu chuyện thực tế đó là.
Là cái hình thức học tập.
Nó làm cho.
Mỗi một cái người giáo viên.
Học trò nó khó khăn hơn. Cái thứ ba.
Là tất cả giáo viên chúng ta.
Được dạy trong trường sư phạm với các phương pháp sư phạm.
Với các tình huống sư phạm.
Nhưng nó là tình huống sư phạm, các phương pháp sư phạm.
Cho lớp học trực tiếp. Còn cái việc.
Mà dạy trực tuyến như này thì chưa ai được học cả.
Ngay cả bản thân chúng tôi là những.
Người nghiên cứu là những người mà có thể.
Được gọi là tiên phong để thực hiện.
Cái việc học tập online nhưng cũng là tự học.
Cho nên tất cả mọi việc chúng ta đều.
Mới với hình thức học mới này.
Do đó những cái ứng xử.
Do đó việc tổ chức bài giảng.
Do đó cái phương pháp sư phạm chúng ta đều lúng túng.
Và chính sự lúng túng này nó làm cho.
Cái việc dạy và học.
Cùng học trò, giữa thầy với trò.
Nó gặp phải những cái khó khăn nhất định.
Và vì thế nó làm cho cái tâm lý.
Của cả hai phía nó gặp.
Những cái khó khăn.
Và cái khó khăn này nếu không tháo gỡ.
Một cách khoa học.
Thì có lẽ là sự việc.
Trong thời gian tới nó còn diễn tiến.
Tôi nghĩ rằng nó còn mức độ nghiêm trọng hơn.
Và nó có thể ảnh hưởng.
Rất là nhiều đến cái chất lượng giáo dục sau này nữa cơ.
Vâng ạ, vậy thì theo ông ngành giáo dục.
Thì có nên có những cái bộ quy tắc ứng xử.
Hoặc sẽ có những cái hướng dẫn như thế nào?
Đối với các thầy và trò để.
Khi mà chúng ta học tập trong một cái môi trường.
Rất mới như là học tập trực tuyến.
Dài hạn như thế ạ, để như ông nói.
Là chúng ta sẽ tránh được những cái lúng túng đã xảy ra.
Chính xác là như vậy. Tôi nghĩ rằng là.
Chúng ta phải nhanh chóng xây dựng ngay.
Một những cái bộ quy tắc ứng xử.
Cũng như là những cái yêu cầu.
Đối với nó giống như.
Một cái quy định đối với cái việc học tập trực tuyến.
Ngay cả thầy với trò. Tôi lấy ví dụ rất đơn giản thôi.
Cái việc mà vào học như thế nào.
Để cái backdrop.
Đằng sau như thế nào, rồi người thầy phải.
Phải trang phục ra sao, tất cả điều đó.
Chúng ta phải có cái quy định. Tuy rằng.
Bây giờ nó là chậm nhưng mà không nên.
Để muộn. Và chúng ta phải biết rằng là.
Trong thời gian tới, cái việc mà học tập trực tuyến.
Hay là chuyển đổi số trong giáo dục.
Nó là một cái xu thế tất yếu.
Chúng ta không thể né tránh được, không phải vì dịch bệnh.
Mà chúng ta mới học trực tuyến đâu. Và tôi tin.
rằng là trong thời gian tới thì việc học trực tuyến này nó sẽ
Kéo dài nữa. Trên việc mà có một cái bộ.
Quy tắc ứng xử với sư phạm.
Rồi những cái phương pháp sư phạm.
Cho cái việc dạy học trực tuyến chúng ta cần.
Phải có cái nghiên cứu và.
Bổ sung ngay cho các thầy cô.
Trong giáo viên trên toàn quốc.
Chúng ta cần phải có những tập huấn hoặc là có những.
Video hoặc là có những cái tài liệu.
Để mà giáo viên hoàn toàn có thể cập nhật được. Và tôi nghĩ rằng.
Đó là cái việc mà chúng ta nên làm.
Và đừng để cái sự việc nó xảy ra.
Nghiêm trọng thì chúng ta.
Mới tháo gỡ thì tôi nghĩ rằng.
Nó là chậm. Nhưng có một cái điều khác mà tôi nghĩ rằng.
Là Bộ Giáo dục Đào tạo.
Hay là ngay cả Bộ Y tế.
Rồi ngay cả mỗi một người.
Dân chúng ta thì cũng phải chú ý tới một yếu tố.
Đó là sức khỏe tinh thần. Nếu.
Thiếu cái việc mà chăm sóc sức khỏe tinh thần.
Bên cạnh việc chăm sóc cái sức khỏe về mặt thể chất.
Y tế thì chắc chắn rằng là không ai.
Chúng ta có thể chịu đựng được cái ngưỡng stress.
Cái ngưỡng căng thẳng như bây giờ.
Bởi vì nếu chúng ta không có một cái tinh thần thoải mái.
Chúng ta không có một cơ thể khỏe mạnh.
Chúng ta không có một cái sự sẵn sàng để chúng ta.
Đối mặt với những cái stress.
Sắp tới thì tôi tin rằng là.
Mọi phương pháp hay mọi giải pháp nó trở nên vô nghĩa.
Chúng ta có thể đòi hỏi học sinh thay đổi.
Sinh viên thay đổi nhưng bản thân người thầy thay đổi.
Thay đổi từ phương pháp, thay đổi từ.
Thái độ, thay đổi từ những cái.
Thói quen khi chúng ta đứng lớp.
Thì tôi nghĩ rằng nếu mà thay đổi như vậy thì.
Thì mọi chuyện nó sẽ diễn ra một cách.
Nhẹ nhàng hơn và người thầy cũng đỡ bị áp lực hơn.
Lắng nghe, chia sẻ và bao dung.
Với học sinh của mình đúng không ạ? Một lần nữa.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho.
Truyền hình Công an Nhân dân và cảm.
về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi